Không trực tiếp ở tâm dịch, nơi có những con người đang đấu tranh để giành giật sinh mạng và sức khỏe cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Không trực tiếp nhường chỗ ở, chăm lo dinh dưỡng và theo dõi y tế cho hàng nghìn trường hợp được cách ly.
Dù thầm lặng, nhưng quan trọng là mỗi nhiệm vụ hoàn thành, họ lại tiếp cận gần hơn với mục tiêu chung tay đẩy lùi dịch bệnh. Thực ra mà nói là vai trò.

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thì có được kết quả như trên là cái kết quả của sự đoàn kết thống nhất của lãnh đạo chỉ đạo của cả hệ thống chính trị.
Cũng như sự chung tay của toàn bộ người dân trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi đã có cái công an, lực lượng công an cùng với các lực lượng khác là một trong những lực lượng nòng cốt.
Chúng tôi đã có kế hoạch để các cấp, các ngành, các nhân dân để ngăn chặn ngay từ ban đầu.
Các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nam Định đang khẩn trương thực hiện rà soát từng nhà, từng hộ dân.
Quản lý từng tổ dân khu phố.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Những đêm trắng xuống địa bàn, cùng cảnh sát khu vực khẩn trương thần tốc.
Xác minh làm rõ thông tin theo mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Những tối muộn tới thuyết phục, chờ đưa công dân đi cách ly vì an toàn của chính họ và cộng đồng.
Bất cứ ở đâu, bất cứ lúc nào, trong cuộc chiến chống Covid-19.
Bên cạnh màu áo trắng của đội ngũ y bác sĩ, luôn đồng hành là những cán bộ chiến sĩ mang trên mình.
Sắc phục công an.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Phượng sinh năm 1967.
Trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2018.
Nguyễn Thị Kim Phượng tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Theo sự chỉ đạo của một số đối tượng phản động trong tổ chức ở nước ngoài.
Phượng đã rủ dê câu móc được một số người tham gia vào tổ chức.
Đồng thời tiến hành trưng cầu dân ý được 159 người để bầu cho Đào Minh Quân.
Làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 23 tháng 3 năm hai nghìn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ Nguyễn Thị Kim Phượng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phượng, lực lượng công an thu giữ 5 lá cờ ba sọc.
Cùng với nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Hai đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng Vietcombank chi nhánh huyện Núi Thành.
Tỉnh Quảng Nam vào chiều ngày 1 tháng 4 vừa bị công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Sau khi nhận được thông tin về vụ cướp ngân hàng, công an Bình Sơn đã phát hiện.
Hai người khả nghi chạy xe máy từ hướng Núi Thành di chuyển về Bình Sơn nên lập tức bám theo.
Hai người này đi từ núi Thành, sau đó đến xã Bình Thạnh, Bình Sơn.
Rồi đi lòng vòng khắp các xã thuộc địa bàn khu kinh tế Dung Quất.
Cuối cùng thì về.
Thị trấn Châu Ổ, Bình Sơn.
Tại đây công an Bình Sơn ập vào kiểm tra, phát hiện và bắt được quả tang, mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hành vi cướp ngân hàng Vietcombank chi nhánh Núi Thành.
Đến 19 giờ cùng ngày, hai đối tượng Nguyễn Thái Thành và Võ Hồng Quang đã bị bắt.
Công an Bình Sơn bước đầu đã thu về được hơn 160 triệu đồng.
Tiếp tục với những thông tin về lực lượng công an cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Chia sẻ thông tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Trên mạng xã hội, hai trường hợp vừa bị công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng xử phạt vi phạm hành chính.
Trước đó, Công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng phát hiện tài khoản Facebook là ấy thôi.
Chia sẻ bài viết có nội dung Sóc Trăng đã có hai người nhiễm virus corona.
Tin cho biết hai mẹ con này mới đi du lịch từ Nha Trang, Đà Nẵng về.
Họ có biểu hiện mệt, ho nhiều và khó thở.
Gia đình đã đưa vào bệnh viện Sóc Trăng.
Đây là thông tin không đúng sự thật, gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định chủ tài khoản trên là Trịnh Minh Toán.
Đến ngày 12 tháng 3, công an huyện Kế Sách tiếp tục phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Phải.
Sử dụng tài khoản Facebook Nguyễn Phải.
Chia sẻ bài viết trên, tại cơ quan công an, Trịnh Minh Toán và Nguyễn Thị Phải.
Đã thừa nhận hành vi vi phạm của bản thân và cam kết không tái phạm.
Công an huyện Kế Sách đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật đối với Trịnh Minh Toán và Nguyễn Thị Phải.
Mỗi người 10 triệu đồng.
Là nơi quản lý, giáo dục, giam giữ hơn 800 can phạm nhân.
Những ngày qua, cùng với công an các đơn vị địa phương.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ động xây dựng các biện pháp.
Nhằm bảo đảm an ninh, an toàn.
Khác với những lần vào trại tạm giam làm việc trước đây.
Bên cạnh văn bản liên hệ công tác, Thượng úy Phạm Đức Trọng.
Cán bộ phòng an ninh điều tra công an tỉnh.
Được bộ phận y tế đo thân nhiệt.
và yêu cầu
Thông tin và yêu cầu đeo khẩu trang.
Rửa tay bằng nước sát trùng trước khi vào khu vực giam giữ.
Với quyết tâm không để dịch COVID-19 xuất hiện và lây lan trong đơn vị.
Trại tạm giam đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Quán triệt tới 100% cán bộ chiến sĩ.
Nhận thức rõ tác nhân gây bệnh, đường truyền và cách phòng chống dịch.
Đồng thời tuyên truyền cho cán bộ ngoài ngành.
Nhân dân đến đơn vị làm việc.
Tuân thủ đúng các quy định phòng chống dịch bệnh.
Từ cái số khẩu trang cũng như là các cái trang thiết bị được công an tỉnh cấp.
Đơn vị đã bổ sung bằng cách là mua thêm các phương tiện.
Công cụ phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Yêu cầu cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác quản lý giữ trực tiếp.
Tiếp xúc với người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Khi vào được phân công vào trại, được vào trại, khi vào trại làm nhiệm vụ.
Phải mang theo khẩu trang đeo.
Và người bị tạm giữ, tạm giam.
Khi tiếp xúc với lại.
Các cơ quan cán bộ chiến sĩ.
Các cơ quan tiến hành tố tụng phải đeo khẩu trang.
Và ngồi theo các cái vị trí.
Cách ly theo đúng cái quy định của ngành y tế.
Những ngày qua.
Bộ phận y tế thường xuyên phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Tại khu vực chỉ huy, hành chính.
Bộ phận tiếp dân, phòng hỏi cung.
Các buồng giam giữ can phạm nhân.
Và phun thuốc khử trùng đối với các xe chở can phạm nhân ra vào trại.
Đơn vị tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Thành lập khu cách ly với số người bị tạm giữ, tạm giam.
Do các phòng nghiệp vụ thuộc công an tỉnh và các địa phương chuyển đến.
Cách ly số mới nhập để giam giữ số này.
Cách ly 14 ngày ở khu vực giam riêng.
Nếu sức khỏe ổn định mới đưa về các khu vực giam giữ theo quy định.
Đồng thời tăng cường tổ chức các buổi thăm khám.
đối với can phạm nhân tại các khu giam.
Để sớm phát hiện những biểu hiện bất thường.
Và có hướng xử lý nhanh chóng, kịp thời.
Trước tình hình diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường của dịch bệnh covid mười chín.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã chủ động xây dựng các phương án khi dịch bệnh bùng phát mạnh.

Song song với cái khu giao cách ly đấy là một cái tổ làm việc liên hợp, nó gồm có cán bộ y tế kiểm soát sức khỏe đầu vào, cán bộ hồ sơ, cán bộ làm công tác xuất nhập phạm, xuất nhập đối tượng giam giữ.
Tất cả ba cái bộ phận này hợp thành một cái tổ làm việc.
Chúng tôi đưa ra khu vực cổng trại.
Không làm ở trong trại nữa mà làm ngay ngoài cổng trại.
Tất cả các cơ quan đến giao đối tượng giam giữ.
Hoặc là lấy đối tượng giam giữ đi.
Thì đều làm việc ở đây.
Và cơ quan cán bộ.
Các cơ quan ban ngành khác là không phải vào bên trong trại nữa.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Tập thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ninh.
Đang nỗ lực quyết tâm đề cao cảnh giác.
Nhằm đảm bảo an ninh, an toàn trại.
Chủ động đề phòng mọi tình huống.
Quyết tâm không để xảy ra bị động.
Trong ứng phó với dịch covid mười chín.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng với tội.
Mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng Hoàng Văn Cương.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Thắng.
Huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Nông Thị Niên.
Sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Tiến.
Xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Triệu Văn Đức.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Eng.
Xã Vũ Loan, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.